Rất nhiều quy định, quy trình, vấn đề là thực hiện thế nào. Quan điểm của Bộ, bà Tiến khẳng định là xử lý nghiêm sai phạm, tuy nhiên, tai biến y khoa thì ngay cả các nước phát triển cũng phải đối mặt. Về xã hội hóa, Bộ trưởng đồng tình có những vấn đề như đại biểu đề ra, nhưng quan điểm của Bộ là không cổ phần hóa bệnh viện công lập, còn lại sự kết hợp công tư phải rõ ràng. Trong thời gian tới thì mô hình kết hợp công tư phải rõ ràng, Bộ trưởng hứa sẽ trả lời riêng đại biểu về vấn đề này. Thực ra cái số bác sĩ trên 10.000 dân trong thời gian qua chúng ta tiến bộ rất nhiều, hiện nay trong cả nước đạt khoảng Giá dịch vụ y tế tăng, theo Bộ trưởng là thực hiện lộ trình đã được Quốc hội, Chính phủ cho phép.
Đa số người dân khi đi chữa bệnh đã được bảo hiểm y tế chi trả, do đó tăng giá dịch vụ không quá ảnh hưởng quá nhiều đến người bệnh.
Liên quan đến các vấn đề được các trưởng ngành y tế và văn hóa đăng đàn trả lời hôm nay.
Truyền hình Nhân dân cũng xin ghi nhận một số ý kiến cử tri trong cả nước. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Hy vọng của nhân dân sau những cái lần mà ý kiến của.
Đại biểu Quốc hội và phản ánh đó là ý kiến của cử tri thì Bộ trưởng sẽ tiếp thu và làm tốt hơn.
Tuy rằng sắp đến đây thì thuốc thì các cái tiền dịch vụ y tế nó cũng tăng.
Thì đó là cái mong muốn, thì mong nhà nước với mong ngành làm sao có cái điều chỉnh để đáp ứng được cái tình hình chung.
Đời sống thu nhập chung của các tầng lớp dân cư để mà đảm bảo được cái sức khỏe của nhân dân.
Thì đó là cái kỳ vọng của nhân dân.
Để nâng cao chất lượng tuyến y tế cơ sở.
Không phải là chúng ta chỉ đầu tư về mặt cơ sở vật chất là được.
Yếu tố quan trọng nhất là con người.
Mà muốn có con người thì chúng ta phải cho nhân viên đi học, học về chuyên môn để nâng cao trình độ.
Tức là những người mà đã học rồi thì cũng phải tái tập huấn để bổ sung thêm nghiệp vụ.
Và đặc biệt là người ta phải học ngoại ngữ.
Bởi vì những cái trang thiết bị hay là phương tiện vi tính hiện nay sử dụng thì đều có cái yêu cầu về ngoại ngữ nhất định.
Chúng ta phải có những cái chế độ đãi ngộ đặc biệt.
Tuyến y tế cơ sở, vì tuyến y tế cơ sở là tuyến gần dân nhất.
Và ở nơi đó người ta hàng ngày phải tiếp xúc, phải va chạm với lại một lượng bệnh nhân và những cái bệnh mà không thuộc chuyên khoa của họ, buộc lòng họ phải xử lý ban đầu.
Cho nên cũng phải có những cái chế độ đãi ngộ nhằm khuyến khích và động viên tinh thần.
Về cái mặt đạo đức xã hội, rồi thì giải quyết những vấn đề liên quan đến gia đình xã hội.
Rồi thì các thế hệ của người Việt Nam ta mà làm sao ta hiểu về đất nước, hiểu về văn hóa.
Như nói đến trường văn hóa mà cái ngành chèo bây giờ tuyển sinh không ra, cũng lo ngại chứ.
Phải không nào?
Trong lúc đó thì nhạc mới rồi thì các cái mặt bằng thế giới nó phát triển rồi.
Nhưng mà cái văn hóa truyền thống của dân tộc ta phải bảo tồn, phải phát huy cái bản sắc, phải giữ vững.
Theo tôi, tôi nghĩ đó là quan trọng.
Và Bộ trưởng cũng như chúng tôi cũng cố gắng.
Mỗi vùng miền đều có cái nét văn hóa.
Riêng của mình cả và đất nước của mình đó là một cái không thể làm mất cái văn hóa của mình được.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Hà Nội vừa khởi tố vụ án hình sự liên quan đến việc bắt giữ 38 người thi hành công vụ.
Tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức để điều tra về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Và hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Nhiều đại biểu Quốc hội khóa 13 cũng đã có ý kiến về quyết định này.
Ở đây có sự công bằng của pháp luật với bất kỳ ai vi phạm.
Một số công dân ở Đồng Tâm đã có hành vi vi phạm pháp luật thì họ sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Tuy nhiên chúng ta phải xét đến tính chất mức độ hành vi, rồi hoàn cảnh phạm tội, rồi nguyên nhân, rồi động cơ của họ để chúng ta xử lý.
Chắc chắn là nhà nước sẽ có chính sách khoan hồng đối với những người vi phạm mà đã ăn năn hối cải, đã nhận ra lỗi lầm.
Rồi tích cực giúp các cơ quan có chức năng trong việc giải quyết vụ việc.
Mặt khác thì tôi nghĩ rằng bên cạnh xử lý những công dân vi phạm.
Thì chúng ta cũng xử lý cả những cái cán bộ vi phạm nếu có.
Và như vậy mọi công dân đều bình đẳng trước pháp luật.
Tôi nghĩ rằng là nếu đã mở một cuộc điều tra thì người ta phải xem xét mọi khía cạnh.
Cái cạnh là cái sự kiện xảy ra thế thì nguyên nhân nó từ đâu?
Cái lỗi của ai?
Và cái phân định rõ cái mức độ lỗi thuộc về các cái chủ thể có liên quan đến đâu.
Thì nhà nước sẽ có cái quyết định là sáng suốt.
Tin rằng là.
Pháp luật sẽ có những cái đại lượng rất là phù hợp, rất là công bằng.
Đối với những người mà có nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Đối với những người mà ăn năn hối cải.
Và đối với những người mà đã tự nguyện sửa chữa, khắc phục hậu quả.
Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức họp báo về giải báo chí toàn quốc lần thứ 11 năm 2016. Đây là một.
Giải thứ ba được thực hiện theo đề án nâng cao chất lượng giải báo chí quốc gia.
Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Ban tổ chức đã nhận được hơn 1.600 tác phẩm báo chí.
Từ 214 đơn vị và cá nhân gửi đến tham gia.
Trong số đó có 139 tác phẩm xuất sắc tiêu biểu có tính phát hiện.
Tính chiến đấu cao, có tính lan tỏa, tạo hiệu ứng xã hội tích cực.
Tập trung phản ánh những vấn đề lớn của đất nước.
Góp phần vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Theo đánh giá chung, các tác phẩm dự thi năm nay bám sát các sự kiện chính trị nổi bật.
Phản ánh kịp thời diễn biến của đời sống kinh tế, văn hóa, xã hội của đất nước năm 2016.
Hội đồng trung khảo đã lựa chọn được 7 giải A, 24 giải B, 39 giải C, 25 giải khuyến khích.
Lễ tổng kết và trao giải sẽ được tổ chức vào tối ngày 21 tháng 6 năm 2017.
Tại Cung văn hóa hữu nghị Việt Xô, đúng dịp kỷ niệm 92 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Được truyền hình trực tiếp trên Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam và một số đài truyền hình địa phương.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam, sáng nay trước khi rời Hà Nội đi Mộc Châu, Sơn La.
Đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Cuba do đồng chí Esteban Lazo Hernández.
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Cuba dẫn đầu.
Đã tới đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, thăm khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Là hai nước có tình đoàn kết hữu nghị truyền thống, giữa hai dân tộc Việt Nam Cuba có nhiều điểm tương đồng về lịch sử.
kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Quan hệ đoàn kết, ủng hộ, hợp tác toàn diện Việt Nam Cuba không ngừng được củng cố và phát triển.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội của chính quyền nhân dân nước Cộng hòa Cuba.
Lần này đã thể hiện sự coi trọng và mong muốn tăng cường, củng cố mối quan hệ truyền thống đặc biệt.
đoàn kết và hợp tác toàn diện giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba.
Cũng trong sáng cùng ngày, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Cộng hòa Cuba đã tới đặt vòng hoa.
Tại tượng đài anh hùng dân tộc Cuba Jose Marti tại phố Lý Thường Kiệt, Hà Nội. Phần tin quốc tế.
Qatar ủng hộ vai trò trung gian của Kuwait để giải quyết khủng hoảng. Cháy chung cư ở Anh, ít nhất 6 người đã thiệt mạng.
Qatar ủng hộ vai trò trung gian của Kuwait nhằm giúp chấm dứt cuộc khủng hoảng ngoại giao hiện nay.
Giữa Doha và các nước láng giềng Ả Rập vùng Vịnh.
Trong khi đó cũng có nhiều nước bày tỏ tiếp tục hợp tác với Qatar.
Ngoại trưởng Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani cho biết.
Bộ Ngoại giao Coes đang nỗ lực đóng vai trò trung gian hòa giải giữa các nước.
Và Qatar ủng hộ nỗ lực này.
Cũng trong ngày hôm nay, Ngoại trưởng Anh Boris Johnson thông báo.
Ông sẽ có cuộc gặp với ngoại trưởng các nước Kuwait, Ả Rập Xê Út và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Vào cuối tuần này để thảo luận các giải pháp xoa dịu căng thẳng ngoại giao.
Giữa Qatar và các nước láng giềng vùng vịnh.
Ông Johnson cũng kêu gọi các bên trong cuộc xung đột ngoại giao ở vùng vịnh.
Tránh làm leo thang căng thẳng.
Maroc cho biết sẽ gửi thực phẩm tới Qatar.
Trong khi đó, Italia cam kết sẽ tiếp tục mối quan hệ hợp tác chặt chẽ.
Về kinh tế và tài chính với quốc gia vùng vịnh này.
Quân đội Indonesia vừa đưa ra cảnh báo lực lượng IS hiện diện ở hầu hết các tỉnh thành trên khắp nước này.
Gây ra mối đe dọa an ninh và tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tấn công khủng bố ở cả khu vực Đông Nam Á.
Thông báo của quân đội Indonesia cho hay những phần tử IS ẩn danh này.
Có thể dễ dàng phối hợp với các đối tượng cực đoan khác và tạo ra nguy cơ đe dọa an ninh nghiêm trọng.
Đến nay, chính phủ các nước Đông Nam Á đã nâng.
Tình trạng báo động an ninh sau khi các tay súng Hồi giáo có liên hệ với IS.
Tràn vào chiếm đóng thành phố Marawi, miền nam Philippines cách đây 3 tuần.
Chính quyền Indonesia và Malaysia đã ra lệnh tăng cường an ninh tại khu vực biên giới.
Nhằm ngăn chặn những tay súng Hồi giáo cực đoan chạy trốn từ Marawi xâm nhập vào các nước này.
Thời gian gần đây, Indonesia và Malaysia cũng đã bắt giữ nhiều đối tượng tình nghi có liên hệ với IS.
Tiếp tục thông tin về vụ cháy chung cư 24 tầng tại Anh vào sáng sớm.
Ngày hôm nay, cảnh sát Anh xác nhận cho tới thời điểm này đã có ít nhất 6 người thiệt mạng.
Và số thương vong hiện khoảng 30 người có thể sẽ gia tăng trong khi công tác cứu hộ.
Và khắc phục hậu quả của trận cháy sẽ phức tạp trong nhiều ngày tới.
Vụ hỏa hoạn xảy ra tại tòa trung cư Grand Fence 24 tầng và có 120 căn hộ.
Tại quận White City, London vào sáng sớm ngày hôm nay.
Ngọn lửa bùng phát từ tầng 2 hiện đã bốc cao lên tầng thứ nhất của tòa nhà được xây dựng.
Từ năm 1974, khoảng 200 lính cứu hỏa và 50 phương tiện chữa cháy được huy động khẩn cấp.
Các hình ảnh trên truyền hình cho thấy toàn bộ tòa nhà chìm trong ngọn lửa, có nguy cơ sụp đổ.
Các nhân chứng cho biết có rất nhiều tiếng la hét trên các tầng cao của ngôi nhà.
Có người đã nhảy từ trên tòa nhà đang cháy xuống.
Một người dân đã leo qua ban công và vẫy khăn trắng để kêu cứu.
Người dân sinh sống gần tòa nhà được yêu cầu mang theo đồ đạc cần thiết.
Và sơ tán đến một nhà thờ trong khu vực.
Người đứng đầu Đảng Dân Chủ cầm quyền ở Hàn Quốc Chu Mine vừa yêu cầu đàm phán lại với Nhật Bản.
Về thỏa thuận gây tranh cãi liên quan đến vấn đề phụ nữ mua vui.
Vì cho rằng Nhật Bản vẫn thiếu lời xin lỗi chân thành.
Và chưa bày tỏ thực sự hối hận về tội ác chiến tranh đã gây ra.
Theo thỏa thuận được ký cuối năm hai nghìn.
Tokyo và Seoul nhất trí giải quyết triệt để và dứt điểm vấn đề phụ nữ mua vui.
Nguyên nhân gây căng thẳng ngoại giao giữa hai nước trong một thời gian dài.
Chính phủ Nhật Bản đã xin lỗi tất cả các nạn nhân từng phải chịu đựng những tổn thương về thể xác và tinh thần.
Trong năm ngoái, Nhật Bản cũng đã thông qua một quỹ hỗ trợ Hàn Quốc.
Chuyển 1 tỷ yên, khoảng 9 triệu đô la Mỹ, tới nạn nhân là phụ nữ mua vui và gia đình họ.
Tuy nhiên, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cam kết sẽ xem xét lại thỏa thuận này.
Theo thống kê, hơn 200.000 phụ nữ, phần lớn là phụ nữ trên bán đảo Triều Tiên.
Đã bị ép buộc làm nô lệ tình dục cho binh sĩ phát xít Nhật trong giai đoạn chiến tranh từ năm 1910 đến năm 1945.
Nền kinh tế Pháp vừa ghi nhận quý thứ 10 liên tiếp có số lượng việc làm mới tăng mạnh.
Đây là thành quả của sự năng động trong lĩnh vực dịch vụ của nước này.
Tuy nhiên, nhiều người lao động trong ngành công nghiệp thì lại mất việc do hệ quả từ việc nhiều nhà máy phải ngưng hoạt động.
Theo số liệu chính thức của cơ quan thống kê quốc gia Pháp vừa công bố.
Trong quý một năm nay, nền kinh tế Pháp đã tạo thêm 89.700 việc làm mới.
Tăng 4% so với quý tư năm 2016 và tăng 1,2% so với cùng kỳ năm trước.
Đây là quý thứ 10 liên tiếp nền kinh tế Pháp tạo ra nhiều việc làm mới.
Và mức tăng này là mức cao nhất kể từ năm hai nghìn.
Kể từ giữa năm 2013 đến nay, các loại hình dịch vụ trong kinh doanh được coi là động cơ chính thúc đẩy tạo việc làm mới trong khu vực tư nhân.
Các việc làm ngắn hạn tạm thời cũng đạt mức kỷ.
Lục với 691.200 vị trí, mức cao nhất kể từ đầu năm 2000.
Đây là các lĩnh vực có nhu cầu tuyển dụng nhiều nhất.
Ngành xây dựng phục hồi mạnh trong quý I với 9.300 việc làm mới.
Tiếp theo là ngành nông nghiệp với 800 người lao động được tuyển dụng, tăng 0,3% so với quý tư năm 2015.
Tập đoàn sản xuất chip điện tử hàng đầu thế giới Intel Corporation tại Ấn Độ cho biết.
Tập đoàn này sẽ đầu tư 11 tỷ rúp, tương đương 169 triệu đô la Mỹ, để mở rộng trung tâm nghiên cứu và phát triển ở quốc gia Nam Á này.
Công ty dịch vụ tư vấn Tata của Ấn Độ cũng đã thông báo việc hợp tác với Intel.
Việc hợp tác này sẽ giúp hai bên sử dụng những công nghệ mới như Internet of Things, mạng lưới vạn vật kết nối NOT, công nghệ đám mây cloud. In one of the cleanest places on the planet, one of the smallest
Mạng 5G, trí thông minh nhân tạo và quản lý cơ sở hạ tầng trung tâm dữ liệu.
Theo Intel, sự hợp tác trên đánh dấu những nỗ lực liên tục nhằm cung cấp cho khách hàng các dịch vụ và công nghệ thay đổi số.
Ngoài ra, hai công ty này cũng sẽ thiết kế những cấu trúc mạng đám mây để giúp các doanh nghiệp xây dựng cơ sở hạ tầng một cách nhanh chóng và tốn ít chi phí.
ngoài ra hai công ty này cũng sẽ thiết kế những cấu trúc mạng đám mây để giúp các doanh nghiệp xây dựng cơ sở hạ tầng một cách nhanh chóng và tốn ít chi phí